Trong những ngày này, cùng với các công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 được triển khai quyết liệt trên khắp các tỉnh thành của cả nước.
Thì tại Hà Nội, không ít những người dân đang vô cùng vui mừng và phấn khởi khi hàng nghìn công dân đã hết 14 ngày cách ly và được trở về nhà.
Và niềm vui ấy dường như được nhân lên khi không chỉ là những công dân của Việt Nam mà cả những công dân của Hàn Quốc cũng sẽ được trở về nhân dịp này.
Những thủ tục cuối cùng được tiến hành, những gương mặt hân hoan, vui sướng.
Cuối cùng, họ cũng được trở về với gia đình sau 14 ngày cách ly.
Hoàn thiện xong các thủ tục, một số công dân được người thân đến đón.
Các công dân còn lại được sắp xếp, bố trí phương tiện để trở về địa phương theo quy định.
Trong số đó có cả những công dân người Hàn Quốc.
Họ được về với Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam trước khi trở về quê hương mình.
Hiện nay có khoảng
có khoảng ba trăm linh người hàn quốc đang được cách ly tại việt nam
Những người cách ly gồm có sinh viên và cả những người đang sinh sống và lao động tại Việt Nam.
Các công dân Hàn Quốc bị cách ly đều hiểu đó là biện pháp nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho họ.
Các cơ quan chức năng rất thân thiện và tận tình đối với họ.
Chính phủ Việt Nam đã có những hỗ trợ rất tốt đối với công dân Hàn Quốc của chúng tôi.
Chia sẻ với phóng viên truyền hình nhân dân, Đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam Park No Wan cho biết.
Không chỉ Hàn Quốc mà bạn bè quốc tế đều đánh giá rất cao sự chủ động, tích cực.
Và những kết quả mà Việt Nam đã đạt được.
Nhân dịp này, tôi muốn được gửi lời cảm ơn tới các cơ quan chức năng và toàn thể người dân Việt Nam.
Dưới sự chỉ đạo và điều phối của Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Toàn dân Việt Nam phối hợp rất chặt chẽ với chính phủ để kiểm soát tốt dịch bệnh.
Không chỉ Hàn Quốc mà cả quốc tế đều đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam trong công tác phòng chống dịch bệnh này.
Hiện tại, Việt Nam đang triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID trên diện rộng.
Và đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Chính phủ Hàn Quốc cũng đang nỗ lực rất cao trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để hạn chế tới mức tối đa dịch bệnh lây lan.
Và với những nỗ lực kịp thời, tích cực và hiệu quả.
Hy vọng Việt Nam, Hàn Quốc cùng các quốc gia khác sẽ sớm đẩy lùi dịch bệnh này.